Thay vì bỏ đi, những chiếc container đã qua sử dụng được các kiến trúc sư tại thành phố Barcelona ở Tây Ban Nha biến thành một chung cư mini cao tầng.
Đây là giải pháp mà chính quyền thành phố đưa ra nhằm giải quyết tình trạng khủng hoảng nhà đất, giúp những người thu nhập thấp hoặc những người vô gia cư có điều kiện an sinh tốt hơn thay vì sống bên lề đường hay những khu ổ chuột.
Chính quyền thành phố cho biết lợi thế lớn nhất của mô hình xây dựng này là tiết kiệm thời gian, chi phí xây dựng, trong khi vẫn bảo đảm được tính bền vững và thân thiện với môi.